Hòa chung trong không khí đầy trang trọng và cảm động của Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Hôm nay, khoa Văn học và khoa Ngôn ngữ học thuộc trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Cũng đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm truyền thống khoa ngữ văn Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Mươi năm thành lập khoa Văn học và khoa Ngôn ngữ học thuộc Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Hà Nội.
Mùa thu năm 1956, khoa ngữ văn, Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Một khoa chuyên ngành khoa học cơ bản của trường đại học mới mở dưới chế độ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Trải qua nhiều giai đoạn với các tên gọi khác nhau, khoa ngữ văn xưa, khoa văn học và khoa ngôn ngữ học.
Nay đã đi qua chặng đường phát triển tròn 60 năm.
Trong suốt 60 năm ấy, khoa văn học và khoa ngôn ngữ học luôn là một trong những cơ sở đào tạo.
và nghiên cứu đầu ngành chất lượng cao của Việt Nam.
Khoa đã có những đóng góp to lớn, đáng tự hào trong việc kiến tạo cơ sở.
Nền tảng cho nền giáo dục đại học Việt Nam.
Xây dựng đội ngũ cán bộ khoa học xã hội và nhân văn.
Góp phần đào tạo nhiều thế hệ sinh viên, phục vụ đắc lực cho sự nghiệp bảo vệ, xây dựng Tổ quốc.